Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp lãnh đạo Công đảng, Thủ tướng Australia Anthony Albanese đang thăm chính thức Việt Nam. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh Thủ tướng Anthony Albanese và đoàn đại biểu cấp cao Australia thăm chính thức Việt Nam đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh Việt Nam và Australia là hai nước ở cùng khu vực châu Á Thái Bình Dương, có nhiều sự tương đồng, quan hệ đã trải qua nhiều thời kỳ phát triển trong 50 năm qua.
Được mở rộng và đi vào chiều sâu cả trong quan hệ chính trị, hợp tác kinh tế, khoa học, công nghệ, giáo dục đào tạo và quốc phòng an ninh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đánh giá cao kết quả của chuyến thăm của Thủ tướng Anthony Albanese, nhất là qua các cuộc hội đàm, gặp gỡ của ngài Thủ tướng với các nhà lãnh đạo Việt Nam và các thỏa thuận quan trọng đạt được giữa hai nước trong chuyến thăm.
Thành công của các chuyến thăm lần này của ngài Thủ tướng và chuyến thăm mới đây của toàn quyền Australia David Hurley là những dấu mốc trong quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư bày tỏ sự nhất trí về những phương hướng phát triển quan hệ, trong đó có việc đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Hợp tác tốt hơn nữa và nâng cao hiệu quả việc thực hiện các thỏa thuận vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Ngài Thủ tướng Anthony Albanese trân trọng cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp ngài Thủ tướng và đoàn, bày tỏ sự đánh giá cao và xúc động về sự đón tiếp trọng thị của Tổng Bí thư, các nhà lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Nhận thức đây không chỉ là tình cảm, sự coi trọng đối với cá nhân ông mà cả đối với đất nước và nhân dân Australia.
Ngài Thủ tướng khẳng định sự coi trọng của Australia đối với vai trò, vị thế của Việt Nam, quan hệ với Việt Nam.
Chúc mừng về những thay đổi tốt đẹp lớn lao của đất nước Việt Nam qua những dịp ông đến thăm và bày tỏ vui mừng về những thành tựu phát triển đầy ấn tượng của quan hệ hai nước, ngày nay là đối tác chiến lược.
Thủ tướng Anthony Albanese bày tỏ niềm tin về triển vọng phát triển của quan hệ, mong muốn đưa quan hệ hai nước lên đối tác chiến lược toàn diện.
Ngài Thủ tướng khẳng định quan điểm của Australia về tầm.
Quan trọng của việc củng cố môi trường hòa bình, ổn định ở khu vực, tôn trọng luật pháp quốc tế, độc lập, chủ quyền của các quốc gia, quan hệ bình đẳng, ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN và chính sách của chính phủ Australia và đường lối truyền thống của công đảng là coi trọng việc thúc đẩy quan hệ với các nước Đông Nam Á.

50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada trong năm nay. Thời gian qua, quan hệ Việt Nam Canada tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định thực chất, đạt được một số kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển, quốc phòng an ninh, văn hóa giáo dục, khoa học công nghệ, giao lưu nhân dân.
Hai nước tiếp tục duy trì nhịp độ tiếp xúc cấp cao thông qua các hình thức linh hoạt.
Ngày 30 tháng 5 tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân dịp Đại lễ Phật đản.
2023, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới các chư tôn đức trong Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và toàn thể tăng ni Phật tử một mùa Phật đản an lạc cát tường.
Nhấn mạnh Bộ Công an luôn đồng hành cùng tôn giáo nói chung, Giáo hội Phật giáo nói riêng, bảo đảm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng chân thành cảm ơn những việc làm, hoạt động có ý nghĩa của Giáo hội Phật giáo Việt Nam thời gian qua.
Mong giáo hội tiếp tục chỉ đạo hướng dẫn tăng ni Phật tử, tiếp tục phối hợp giúp đỡ lực lượng công an nhân dân xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn để mọi người dân được sống hạnh phúc.
Phải bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các hội nghị.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự.
Tại phiên họp Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Thể thao học sinh Đông Nam Á lần thứ 13 và các hội nghị, sự kiện từ nay đến cuối năm 2023.
Thứ trưởng đề nghị các thành viên tiểu ban an ninh trật tự cần phát huy kinh nghiệm, huy động phương tiện, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện.
Kiểm soát chặt chẽ an ninh mạng, phối hợp hướng dẫn thủ tục quy trình xuất nhập cảnh được thuận lợi.
Triển khai các phương án kiểm tra, kiểm soát các khu vực, các sự kiện, hướng dẫn đảm bảo tốt công tác phòng chống cháy nổ tại các sự kiện.
Phân luồng bảo đảm an toàn giao thông, chú trọng công tác truyền thông, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an.
Các nhiệm vụ còn chậm muộn và nhiệm vụ trong tháng 6 cần gấp rút hoàn thành.
Yêu cầu này được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Thường trực.
Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại phiên họp đánh giá kết quả tháng 5.
Và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới của tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ diễn ra vào ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội.
Liên quan đến những tồn tại hạn chế và nguy cơ làm chậm lộ trình triển khai đề án 06 đối với 4 nhóm vấn đề.
Pháp lý, dịch vụ công, hạ tầng công nghệ và nguồn lực, Thứ trưởng yêu cầu các bộ ngành khẩn trương tập trung tháo gỡ.
Các thành viên tổ công tác nhanh chóng triển khai phần mềm theo dõi giám sát, cần kiểm điểm thường xuyên.
Báo cáo kết quả hàng tuần về cơ quan thường trực để tập hợp đề xuất nhằm phục vụ triển khai có hiệu quả đề án 06.
Vừa qua làm việc và chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm với Cục Y tế, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị đơn vị tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xây dựng, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật.
Bổ sung hoàn thiện hành lang pháp lý cho công tác y tế công an nhân dân và thực hiện tốt hơn nữa chức năng tham mưu quản lý nhà nước trên lĩnh vực công tác y tế công an.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh việc tiếp tục tham mưu tổ chức thực hiện hiệu quả quyết định số 5562 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ban hành đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế công an nhân dân đến năm 2030, xây dựng chiến lược phát triển nguồn nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao và các chính sách đặc thù để thu hút và giữ chân các bác sĩ giỏi.
Thưa quý vị, tính đến ngày 30 tháng 5, Công an tỉnh Lào Cai đã hoàn thành gần 96% tiến độ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Nỗ lực về đích trước thời hạn, tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm đảm bảo 100% công dân đủ điều kiện được cấp căn cước công dân gắn chip.
Bằng những cách làm hay, sáng tạo, cho đến thời điểm này, 13 công an cấp xã đã hoàn thành chỉ tiêu.
Bất kể ngày hay đêm, mưa hay nắng, với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người dân.
Các cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị lặn lội đến từng nhà, ra từng đối tượng, tuyên truyền vận động người dân ra trụ sở làm căn cước công dân.
Nhiều thôn bản xa trung tâm đi lại khó khăn, nhận thức không ít người dân còn hạn chế.
Nhiều công dân đi làm ăn xa, đặt ra không ít khó khăn cho lực lượng công an địa phương.
Đặc biệt với những công dân là người già yếu, bệnh tật, khuyết tật, cán bộ chiến sĩ đã trực tiếp đến tận nhà.
Để thu nhận hồ sơ, ra soát, đối chiếu lại thông tin, lăn tay, chụp ảnh. Nhân dân ở của thị trấn Nông Trường.

thế để khắc phục cái vấn đề này
Thì để khắc phục cái vấn đề này thì chúng tôi vận hành tối đa cái tổ đề án 06 ở tại các thôn tổ dân phố.
Thì đến nay thì đối với công an thị trấn Đông Triều Quang Hải đôn đốc bà con nhân dân đến thực hiện làm căn cước công dân khoảng 90.
Tòng Sành là xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh hoàn thành 100% công dân đủ 14 tuổi trở lên được cấp căn cước công dân gắn chip.
Với hơn 99% là người đồng bào dân tộc Giao, ban ngày người dân thường lên nương, làm rẫy.
Vậy nên cán bộ công an xã phải tranh thủ thời gian buổi tối khi các thành viên trong gia đình trở về nhà.
Để có thể đến nhà gặp mặt, tuyên truyền và hướng dẫn người dân đến làm căn cước công dân.
Đây cũng chính là điểm mấu chốt giúp công an xã Tòng Sành không bỏ sót bất kỳ một trường hợp nào đủ điều kiện.
Nhưng chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Công an xã đã tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương quyết định thành lập ban chỉ đạo đề án 06.
Từ cấp xã xuống cấp thôn để huy động cả hệ thống chính trị tuyên truyền vận động.
Tới từng hộ dân, từng người dân đến trụ sở ủy ban xã làm thẻ căn cước.
Và hỗ trợ những người dân có hoàn cảnh khó khăn, những người già, người khuyết tật đến trụ sở Ủy ban xã làm thẻ căn cước.
Công an xã phối hợp với ban công tác mặt trận thôn tuyên truyền những cái lợi ích của việc làm thẻ căn cước công dân.
Tới các hộ dân trên địa bàn để công dân đến làm thẻ căn cước công dân đạt kết quả.
Gia đình tôi có 4 thành viên, trong đó có 2 thành viên đã được làm căn cước công dân, còn 2 thành viên là con nhỏ chưa đủ tuổi để làm.
Khi xuống đến trụ sở công an xã thì các chú công an đã giúp đỡ để chúng tôi được làm căn cước công dân nhanh và thuận tiện.
Với sự nỗ lực của lực lượng công an, sự vào cuộc của các cấp, các ngành, đoàn thể, sự hưởng ứng tích cực của công dân.
Đợt cao điểm thực hiện cấp căn cước công dân, hướng dẫn cài đặt, đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Sẽ đạt chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Qua đó góp phần thực hiện tốt đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an các tỉnh Bắc Lào.
Phá thành công chuyên án ma túy lớn từ Lào về Việt Nam do một đối tượng trên địa bàn tỉnh Điện Biên chủ mưu cầm đầu.
Vào khoảng 3 giờ chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Các tổ công tác phát hiện đối tượng Sùng A Só về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 7 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng có liên quan.
Khi bị phát hiện và bắt giữ, Sùng A Só đã điên cuồng chống trả nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Cùng thời điểm này, một tổ công tác tiến hành bao vây, bắt giữ thành công đối tượng Sùng A Vừ là em ruột của Sùng A Só.
Và cũng là đối tượng tham gia vận chuyển ma túy với Só.
Cùng ngày, Công an tỉnh Điện Biên đã triệu tập khám xét khẩn cấp người và chỗ ở đối với Lường Thị Thân.
Là đối tượng trong đường dây thường xuyên mua bán ma túy với Sùng A Só.
Tối nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận đã hoàn tất việc khám xét nhà của trùm giang hồ Nguyễn Văn Thảo.
Tức Thảo Lụi, để điều tra theo nguồn tin tố giác tội phạm.
Từ chiều nay, hai xe đặc chủng của cảnh sát cơ động, các xe nghiệp vụ cùng hàng chục chiến sĩ cầm súng AK.
Đứng gác xung quanh căn biệt thự ven sông Bến Lội, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết của ông Thảo.
Suốt nhiều giờ, lực lượng của Cục Cảnh sát Hình sự cùng Công an tỉnh Bình Thuận thực hiện việc khám xét bên trong căn biệt thự.
Các ngõ ra vào nhà của trùm giang hồ cũng được cảnh sát cơ động cùng chó nghiệp vụ canh gác.
Đến chiều tối cùng ngày, một số người trong căn biệt thự này đã bị công an dẫn giải phục vụ điều tra.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Thảo đang bị điều tra do liên quan đến đường dây bảo kê hoạt động kinh doanh bất động sản.
Và một số hoạt động phi pháp khác.
Liên quan đến vụ phóng hỏa do ghen tuông ở Đồng Nai, chiều nay Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết hai bệnh nhân bị bỏng nặng đã không qua khỏi.
Đó là Nguyễn Trí Hiếu, 46 tuổi, nghi phạm phóng hỏa và một bệnh nhân nam 15 tuổi.
Cả hai đều nhập viện trong tình trạng bị bỏng 90.
Và suy hô hấp, còn nữ bệnh nhân bị bỏng hô hấp cùng điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy đang có diễn tiến nặng.
Vụ cháy phòng trọ xảy ra vào rạng sáng qua tại ấp 3 xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, khiến 7 người bị bỏng nặng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã tìm thấy thi thể của ngư dân trên tàu cá Bình Thuận bị nạn và mất tích.
Chiều tối qua, tàu cá hành nghề mành mực với 9 lao động xuất bến Phú Quý.
Khi tàu di chuyển đến vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 3 hải lý về hướng Tây Nam thì bị sóng to gió lớn làm phá nước dẫn đến chìm tàu.
Ngay khi bị nạn, 8 ngư dân trên tàu nhảy xuống biển để bơi vào bờ.
Tuy nhiên vẫn còn một ngư dân là anh Trần Văn Trương bị mắc kẹt ở tàu.
Đến chiều nay, thi thể nạn nhân được tìm thấy ở vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 1 hải lý về hướng đông bắc.
Thưa quý vị, với mục đích giảm ùn tắc giao thông, tạo điều kiện cho người dân có không gian để dừng đỗ xe ô tô trên các tuyến phố.
Thành phố Hà Nội đã triển khai và áp dụng nhiều giải pháp khác nhau.
Trong đó cho phép đỗ xe theo ngày chẵn lẻ tại một số tuyến phố ở khu vực quận Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng.
Quy định đã áp dụng từ 6 năm nay, tuy nhiên cho đến thời điểm hiện tại thì giải pháp này có vẻ vẫn chưa mang lại hiệu quả trên thực tế.
Khi mà các chủ phương tiện vẫn vô tư dừng đỗ bất kể ngày chẵn hay lẻ.
Biển cấm là một chuyện, còn tuân thủ hay không lại phải trông chờ vào ý thức của các chủ xe.
Hai bên tuyến phố đã bất chấp biển báo. Biển báo đã ghi rất rõ.
Thế nhưng không chỉ một, hai mà có rất nhiều xe vô tư dừng đỗ sai quy định như thế này.
Tại đây không còn sự tách biệt giữa các ngày.
Ngày nào hai bên đường cũng có xe dừng đỗ.
Lòng đường vốn dĩ đã hẹp, nay còn hẹp hơn bởi hai hàng xe chiếm diện tích.
Không chỉ riêng tuyến phố này, những tuyến phố được áp dụng đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Xuyên xảy ra tình trạng tương tự.
Dù biển báo đã được đặt hai phía đầu đường.
Tuy nhiên, tình trạng đỗ xe lộn xộn không theo biển báo.
Vẫn thường xuyên xảy ra tại phố Thi Sách như thế này.
Quy định đỗ theo ngày, thế nhưng tuyến phố này cũng chẳng khác gì các tuyến phố khác.
Khi hai bên lòng đường đều bị ô tô chiếm dụng dừng đỗ. Tình trạng như này nó xe nó xếp hai bên như này là thường xuyên và ngày nào cũng như ngày nào, gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng bởi vì cái lòng đường sẽ nhỏ đi rất nhiều. Mới thì nó cũng không mới hẳn nhưng mà nó cũng là mới, bởi vì là khách thì mình nó ở đây thì nó tứ xứ, ở cái chỗ này thì như này, chỗ phường khác nó lại.
Hai hôm xong rồi lại nó lại đổ vào đấy. Thế rồi có hôm khách nó vắng thì nó chẳng có gì cả. Nhưng mà có hôm thì nó đông khách, nó đông ấy thì nó lại thành ra lại vi phạm.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác điểm đỗ xe Hà Nội.
Được cấp phép trông giữ xe tại các khu vực này.
Tuy nhiên bằng cách nào đó, xe vẫn cứ đỗ lộn xộn sai quy định.
Tăng cường nhắc nhở thường xuyên thì người ta mới thấm nhuần được.
Không những là tôi nghĩ là cả phố phường này nhưng mà phường khác cũng phải nên thế.
Mong muốn là cơ quan chức năng xử lý để cho các phương tiện giao thông.
Nó sẽ thuận tiện hơn.
Đỗ xe không đúng nơi quy định sẽ bị xử phạt từ 600.000 đến 1.200.000 đồng đối với xe ô tô.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn tìm cách chống chế trước vi phạm.
Nếu người dân không tuân thủ và vi phạm không được kiểm soát.
Thì tình trạng đỗ xe không những không được giải quyết.
Mà còn khiến tình hình giao thông trở nên phức tạp hơn.
Nếu ý thức của người dân không được nâng cao.
Thì cơ quan chức năng cần vào cuộc để xử lý mạnh tay các trường hợp cố tình vi phạm.
Và đặc biệt là những ai tiếp tay.

Các cán bộ công an phát hiện chuyển bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 6, trên đường Trần Phú, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi đang chạy xe, nam thanh niên làm nghề shipper bị ngã xuống đường giữa lúc nắng gắt.
Nhiệt độ ngoài trời rất cao.
Lúc này, Trung tá Phạm Quang Anh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Huế.
Và Trung tá Trần Đức Thành, Phó đội trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang lưu thông qua khu vực này, phát hiện sự việc nhanh chóng dừng xe để cứu người, đồng thời gọi xe cấp cứu.
Hai cán bộ công an đã sơ cứu ban đầu cho nạn nhân trước khi cùng người dân đưa nạn nhân lên xe cấp cứu.
Để trở đến Bệnh viện Trung ương Huế.
Hành động kịp thời giúp đỡ khi người dân cần của hai trung tá công an.
Lại lan tỏa thêm hình ảnh đẹp về lực lượng công an trong thời bình.